Một tình tiết mới liên quan đến nguyên nhân khiến 8 người tử vong trong vụ tai biến chạy thận tại Hòa Bình vừa được Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế Bộ Y tế công bố.
Tình tiết này được phát hiện sau thời gian viện phục dựng, chạy thạch nghiệp hệ thống lọc nước chạy thận tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trong quá trình điều tra, Viện Khoa học Hình sự đã phát hiện có 3 van của hệ thống RO 1 bị hỏng.
Nhưng chi tiết này chưa được điều tra thực nghiệm thì hệ thống đã bị phá rỡ.
Thấy có nhiều điểm chưa hợp lý theo như kết luận của cơ quan điều tra, Viện Trang thiết bị và Công trình Y tế đã tìm cách phục dựng theo nguyên trạng.
Hệ thống RO 1 thì mượn từ trong kho của Bệnh viện Hòa Bình, còn hệ thống RO 2 họ phải tìm cách mua lại sau khi đã bị thanh lý.
Kết quả thực nghiệm vận hành hệ thống cho kết quả khác với kết luận điều tra.
Rõ ràng là cái việc hỏng ba van đó nó sẽ nối cái con đường cái nước chưa đảm bảo tiêu chuẩn chạy thận.
Từ các cột lọc đầu của hệ thống.
RO1 đã tự chảy vào tanh RO2 là cái nước thành phẩm dùng để chạy thận nhân tạo.
Và đó mới là nguyên nhân khiến bệnh nhân tử vong.
Còn nguyên nhân mà để cho cái đa chất đấy nó chảy được vào RO2 là do cái hệ thống RO1 bị hỏng ba cái van.
Như vậy, hệ thống RO 1 và RO 2 được lắp đặt cùng qua chung hệ thống CIP để lọc rửa.
Mà bản chất ro 1.
Để rửa quả lọc, còn hệ thống ro 2 đưa nước vào chạy thận.
Vì vậy, khi ba van của ro 1 hỏng, làm cho nước dần bị ô nhiễm, chảy vào cả ro 2 ngay cả khi van đã khóa.
Theo tình tiết mới này thì điểm mấu chốt nằm ở ba van bị hỏng.
Nó cho thấy nguyên nhân dẫn đến tử vong là ngộ độc đa chất tích lũy từ khi van bị hỏng.
Tôi nghĩ đây là một cái cố gắng cá nhân và của một tập thể những cán bộ của viện.
Cũng như là một số các nhà chuyên môn.
Trong ngành y. Tuy nhiên về mặt luật pháp thì tôi nghĩ đây cũng sẽ là một cái bước đầu tiên.
Mà rất cần là các cơ quan tham gia tố tụng tìm hiểu để thực hiện trên dựng lại hiện trường mang tính chất chính thức.
Đây là bước thực nghiệm vận hành.
Sau đây, các nhà khoa học sẽ tiếp tục tiến hành thực nghiệm độc chất.
Rồi thực nghiệm hóa học để xác định hóa chất tồn dư gây ngộ độc là gì.